Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại, Công an xã chính quy đã cơ bản được sắp xếp, kiện toàn về tổ chức bộ máy và hoàn thiện về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và các điều kiện bảo đảm. Toàn quốc đã bố trí hơn 48.000 cán bộ công an chính quy tại 100% xã, cùng với đó là hơn 89.000 công an xã bán chuyên trách đang được tiếp tục sử dụng, tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự đã có chuyển biến rõ nét, nhận được sự đồng thuận, ghi nhận của nhân dân và chính quyền địa phương.
Tuy nhiên, thực tiễn này hiện nay cũng đặt ra yêu cầu tiếp tục hoàn thiện các quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức, cán bộ, cơ chế lãnh đạo, chỉ huy, chế độ, chính sách đối với công an xã và đội ngũ công an xã bán chuyên trách, tiếp tục tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.

Cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí ạ, thời gian vừa qua thì chúng ta cũng thấy rất là rõ là khi mà lực lượng công an chính quy được tăng cường về xã thì cái công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các xã và từ cơ sở thì chúng ta đã có những cái chuyển biến rất là rõ nét, và ở đó thì chúng ta luôn nhận được cái sự đồng hành, sự giúp đỡ và có cái sự chia sẻ khó khăn từ quần chúng.
Công tác vận động quần chúng tham gia trực tiếp vào công tác bảo đảm an ninh trật tự cơ sở được phát huy lên rất nhiều. Thế và trong đó thì lực lượng nòng cốt bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở cũng được quan tâm và cũng được quần chúng nhân dân tích cực ủng hộ, lựa chọn để giúp cho lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt được nhiệm vụ. Thì cho thấy rằng cái vai trò của lực lượng nòng cốt bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở là có cái vai trò vị trí hết sức quan trọng, là cái lực lượng mà có thể nói rằng là cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân ở cơ sở. Đây là cái lực lượng mà tôi cho rằng là không thể thiếu được trong cái mặt trận đấu tranh với phòng chống tội phạm nói riêng và công tác bảo đảm an ninh trật tự nói chung ở cơ sở. Đấy, do vậy là cũng rất là mong được các cấp, nhất là các cấp chính quyền, các cấp ủy đảng, chính quyền cơ sở quan tâm hơn nữa để chăm lo cho cái lực lượng này ngày càng phát huy được hiệu quả và cái vai trò của mình. Vâng ạ, thưa đồng chí, vậy thì từ thực tiễn ạ, chúng ta rút ra được những cái bài học kinh nghiệm như thế nào để tiếp tục củng cố cũng như là xây dựng một cái lực lượng mà tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở có thể đủ cái năng lực để có thể đáp ứng được nhiệm vụ đặt ra trong tình hình hiện nay ạ? Trước hết thì chúng ta phải chăm lo về cái tổ chức của lực lượng này để làm sao phù hợp với cái điều kiện hoàn cảnh của từng địa bàn, từng địa phương và cái yêu cầu về công tác bảo đảm an ninh trật tự. Để kiện toàn về tổ chức để làm sao lực lượng